Ngày 20 tháng 11, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, Cục Hải quan Tp Hcm.
Đã phối hợp với Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Tiến hành kiểm tra ba vali hành lý thất lạc của nam hành khách quốc tịch Việt Nam.
Được vận chuyển trên chuyến bay VN604 từ Bangkok về thành phố Hồ Chí Minh có dấu hiệu vi phạm pháp luật hải quan.
Kết quả phát hiện trong ba vali nêu trên có chứa 122 hộp xì gà các loại có xuất xứ từ Cuba.
Tổng cộng 2.487 điếu vẫn còn nguyên siêu của nhà sản xuất.
Hành khách nêu trên không xuất trình được giấy phép cũng như các chứng từ liên quan.
Theo quy định hiện hành, khách nhập cảnh Việt Nam chỉ được mang theo người tiêu chuẩn.
Định mức hành lý được miễn thuế nhập khẩu, không chịu thuế tiêu thụ đặc biệt.
Và thuế giá trị gia tăng đối với xì gà là không quá 20 điếu.
Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất đã tạm giữ lô hàng nêu trên.
Để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định.